Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin chuyển đến quý vị và các bạn.
Phần trích từ hai bài viết của tác giả Cao Hồng trên báo Công an Nhân dân.
Về vấn đề tin giả ký sinh theo dịch COVID-19 để trục lợi, chống phá.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong bối cảnh cả thế giới đang gồng mình phòng chống dịch covid 19.
Nhắc đến từ virus, người ta nghĩ ngay đến dịch bệnh.
Đến những đại dịch từng lây lan khắp toàn cầu, gây thảm họa cho con người.
Thế nhưng cũng chính trong thời kỳ công nghệ không dây phát triển.
Như hiện nay, trên không gian mạng đang tồn tại loại virus không gây dịch bệnh nhưng lại gây hậu quả khôn lường.
Loại virus ấy có tên là virus tin giả.
Và thực tế, thứ virus này đang làm ảnh hưởng đến việc phòng chống dịch bệnh.
Tới trật tự an toàn xã hội và an ninh quốc gia.
Theo thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Bộ Công an.
Đến nay cả nước có trên 300 trường hợp đưa tin giả liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên Internet đã bị điều tra.
Trong khi cả nước đang quán triệt tinh thần của Thủ tướng Chính phủ chống dịch như chống giặc.
Hành vi phát tán virus tin giả lên không gian mạng khiến cho việc phòng chống dịch bệnh.
Mang tính cấp bách này bị ảnh hưởng.
Ngay từ ngày đầu của dịch bệnh COVID-19, bài viết của bác sĩ Trần Văn Phúc.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Đã trích dẫn số liệu từ việc bùng phát bệnh sởi năm 2014 tại nước ta và lo ngại.
Trong dịch bệnh lần này, có một loại virus khiến việc chống chọi khó khăn hơn, đó là virus tin giả.
Và đúng như dự báo của bác sĩ Trần Văn Phúc, virus tin giả tràn lan trên mạng internet.
Đã và đang cản trở việc phòng chống dịch, gây hoang mang trong dư luận, tạo sự bất ổn của xã hội.
Ở Việt Nam hiện nay, khi số lượng người sử dụng Internet là 64 triệu, chiếm 2 phần 3 dân số.
Triệu tài khoản Facebook, không gian mạng trở thành một môi trường lý tưởng.
Để phát triển và kéo theo cả những cạm bẫy rác rưởi.
Tin giả muôn hình vạn trạng, từ chuyện liên quan đến đời sống cá nhân của các ngôi sao.
Đến các vấn đề kinh tế xã hội, an ninh chính trị, với tốc độ lan truyền nhanh chóng trên môi trường mạng.
Tin giả thực sự đã gây ra những ảnh hưởng xấu đến nhiều mặt của đời sống.
Bài viết của bác sĩ Trần Văn Phúc về việc bùng phát bệnh sởi năm hai nghìn.
Còn cho biết, theo thống kê của Bộ Y tế, năm 2014, cả nước có 35.000 ca sốt phát ban nghi sởi.
Hơn 6 ca ghi nhận mắc bệnh sởi, 147 trường hợp tử vong.
Bệnh sởi đã được khống chế sau nhiều năm nhờ vaccine, nhưng bùng phát trở lại.
Vì những con virus tin giả chui vào internet mang theo những lời đe dọa về vaccine.
Khiến nhiều phụ huynh không dám cho con đi tiêm phòng.
Tin tức giả.
Về virus corona có thể là tác nhân khiến đại dịch thêm trầm trọng.
Chỉ tính từ đầu tháng 2 đến nay, virus tin giả về COVID-19 đã trở thành một loại virus gây ra tác hại khôn lường.
Nó khiến người ta hiểu sai về cơ chế lây nhiễm, nguồn lây nhiễm, cách phòng tránh, hiệu quả điều trị.
Nó khiến cả cộng đồng dân cư hoặc địa phương nháo nhác trước hoang tin có người nhiễm, người tử vong vì Covid-19.
Nó tạo nên những cơn sốt khẩu trang, thuốc tẩy trùng.
Và nhiều hệ lụy khác nữa.
Thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao cho thấy.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín, từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2.
Trên không gian mạng có khoảng 200.000 bài đăng trên các trang tin điện tử, blog, mạng xã hội Facebook.
Thu hút hàng triệu lượt tương tác.
Đáng chú ý, lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Các thế lực thù địch, các đối tượng chống đối, phản động và một số người dân nhận thức chưa đầy đủ.
Đã đăng tải, phát tán nhiều thông tin không đúng sự thật, xuyên tạc tình hình dịch bệnh tại Việt Nam.
Theo thống kê phân loại, những thông tin thất thiệt về dịch bệnh COVID-19 chủ yếu ở mấy dạng như.
Lan truyền thông tin tìm cách chữa trị virus corona tại nhà.
Tung tin sai sự thật về số lượng ca nhiễm, tử vong tại Việt Nam.
Tung tin đóng cửa biên giới với Trung Quốc.
Kêu gọi Việt Nam đóng cửa biên giới.
Tán phát thông tin người Trung Quốc đến Việt Nam.
Kêu gọi người dân bãi công, bãi thị và bãi khóa trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Tung tin về nhà nước phun thuốc ngừa virus corona trên bầu trời toàn quốc.
Tuyên truyền thông tin vaccine chữa trị virus corona.

Có thể lấy ví dụ về việc loan tin việc chữa trị bệnh virus corona.
Tại nhà của các tài khoản Facebook như.
Thủy Trang Nguyễn.
Nhật ký yêu nước.
Redo chân trời mới.
Là các tài khoản do các tổ chức phản động lưu vong ở nước ngoài quản trị, điều hành.
Với hàng loạt bài viết như.
Bạn muốn mình là người sống sót trong con số 90% sau khi bị nhiễm virus Vũ Hán thì làm đúng cách sau.
Phương pháp kiềm chế nhiệt độ trong người chống virus corona.
Sự hợp lý khi chữa trị.
Cách sống với con virus Vũ Hán, v v.
Với nội dung hướng dẫn cách chẩn đoán.
Và tự điều trị tại nhà.
Bằng cách uống thuốc Tylenol.
Là hoạt chất acetaminophen.
Dùng để điều trị.
Các triệu chứng sốt, cảm lạnh, cúm.
Không nghe theo hướng dẫn chẩn đoán.
Và điều trị do Bộ Y tế ban hành.
Mặc dù đưa ra những lời khuyên trái ngược.
Với thông tin về phòng ngừa, điều trị.
Của Tổ chức Y tế Thế giới.
Bộ Y tế Việt Nam.
Nhưng những bài viết này.
Đã thu hút hàng triệu lượt tương tác.
Nhiều đối tượng trong nước trích đăng lại nội dung.
Khiến dư luận hoang mang.
Trong số các đối tượng chia sẻ những bài viết kiểu này.
Trong nước.
Có nhiều người đang kinh doanh online.
Điều này cho thấy để câu view, câu like.
Và phục vụ việc kinh doanh.
Họ đã bất chấp tất cả để trục lợi.
Tung tin sai sự thật về số lượng ca nhiễm.
Tử vong do virus corona.
Tại Việt Nam.
Cũng gây ra những tác hại khôn lường.
Từ ngày 20 tháng 1.
Đến mùng 5 tháng 2.
Cơ quan công an xác định được.
Tài khoản Facebook đưa ra thông tin thất thiệt như.
Trường hợp nhiễm virus corona.
Tử vong tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh có 5 trường hợp.
Đà Nẵng có 13 trường hợp nhiễm virus corona.
Và đang tăng nhanh.
Ở Nha Trang, Hà Nội, Thanh Hóa.
Cao Bằng, Kiên Giang, Phú Quốc.
Lại có những thông tin bịa đặt.
Loan báo số người nhiễm bệnh.
Tại 12 tỉnh thành ở nước ta là gần 500 người.
Không chỉ dừng lại.
Việc đưa các thông tin sai sự thật về dịch bệnh.
Trên không gian mạng còn lan truyền.
Những thông tin ảnh hưởng trực tiếp.
Đến sản xuất kinh doanh, quan hệ ngoại giao.
Các đối tượng tung tin bịa đặt.
Về việc có người Trung Quốc.
Tại các khu công nghiệp tỉnh Quảng Nam.
Nhiễm virus corona.
Đã làm cho 1.600 công nhân tại Quảng Nam.
Đình công tập thể.
Hành vi phát tán virus tin giả.
Về dịch bệnh covid mười chín.
Đã gây nhiễu loạn thông tin.
Làm giảm hiệu quả của công tác.
Thông về phòng chống dịch.
Mà Bộ Y tế, các cơ quan báo chí.
Chính thống trong nước đang thực hiện.
Từ đó gây ảnh hưởng xấu.
Đến hiệu quả của công tác phòng chống dịch bệnh.
Cùng với việc phát tán virus tin giả.
Các tổ chức đối tượng phản động.
Chống phá, còn coi đây là cơ hội.
Để xuyên tạc tình hình dịch bệnh.
Công tác phòng chống dịch.
Và chống phá chủ trương, chính sách.
Của Đảng, nhà nước.
Đây là loại ký sinh trùng.
Đang hàng ngày hàng giờ ký sinh.
Vào virus corona để hoạt động chống phá.
Trong bối cảnh dịch bệnh.
Covid 19 đang có những diễn biến.
Có thể khẳng định rằng.
Trong khi chính phủ, Bộ Y tế và cả cộng đồng.
Đang nỗ lực để đẩy lùi dịch bệnh.
Lại có những kẻ tung tin giả.
Ký sinh theo virus corona.
Để trục lợi, để chống phá.
Thành quả chống dịch, phá hoại.
Thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Sự ổn định về chính trị của đất nước ta.
Ngoài những người trong nước.
Lợi dụng dịch Covid 19 để tung tin giả.
Nhằm mục đích câu view, câu like.
Còn có những tổ chức đối tượng phản động.
Chống đối ở nước ngoài cũng ký sinh vào virus corona.
Để tiếp tục thực hiện những chiêu trò.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Chống chính quyền nhân dân.
Họ trí trá trắng trợn.
Khi tung ra những thông tin xuyên tạc sự thật.
Đó là hệ thống tuyên truyền.
Của các tổ chức phản động lưu vong như.
Việt Tân, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Phong trào chống Trung Cộng bành trướng.
Phong trào Con đường Việt Nam.
Và một số đối tượng như.
Nguyễn Văn Đài, Lê Trung Khoa.
Bùi Thanh Hiếu, Nguyễn Văn Hải.
Tạ Phong Tần.
Những tổ chức cá nhân này.
Đã tích cực phát tán thông tin.
Xuyên tạc về tình hình dịch bệnh.
Công kích chính phủ, Bộ Y tế.
Chính quyền địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch.
Nhóm đối tượng này tập trung.
Tổ chức thăm dò ý kiến về việc.
Đóng cửa biên giới với Trung Quốc.
Thu hút nhiều nghìn lượt ý kiến yêu cầu.
Chính phủ Việt Nam đóng cửa biên giới với Trung Quốc.
Xuyên tạc nguyên nhân không đóng cửa biên giới.
Với Trung Quốc là do.
Đã ký kết hiệp ước với Trung Quốc.
Chỉ khi Trung Quốc cho phép mới được.
Đóng cửa biên giới.
Kêu gọi tạm dừng hoạt động các phương tiện công cộng.
Trường học trong vòng 2 tháng.
Tiến hành dự trữ lương thực, thực phẩm.
Các đối tượng chống phá đã không từ bất cứ thủ đoạn nào.
Để tung tin thất thiệt.
Bất chấp việc ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Đến uy tín cũng như lợi ích quốc gia dân tộc.
Các đối tượng này còn xuyên tạc.
Tỉnh biên giới với Trung Quốc.
Gồm Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai.
Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Hiện có 20.000 người đang làm việc tại Trung Quốc.
Những người lao động này.
Vừa trở về quê ăn Tết.
Hiện có hơn 6.000 người.
Trên 20.000 người đã nhiễm virus corona.
Chúng trắng trợn bịa đặt rằng.
Huyện Mường Nhé có 300 người nhiễm.
Các huyện Bát Sát, Mường Khương, Simacai.
Có 2.000 người nhiễm.
Và các cấp chính quyền.
Đang giấu giếm thông tin về dịch bệnh.
Mặc dù đây là thông tin dối trá.
Nhưng có hàng chục nghìn lượt tương tác trên không gian mạng.
Tạo nên sự nhiễu loạn thông tin.
Gây hoang mang dư luận.
Có thể khẳng định.
Virus tin giả được những kẻ xấu.
Phát tán lây lan trên internet.
Không chỉ gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Mà nó còn thâm nhập vào các lĩnh vực khác.
Của đời sống kinh tế chính trị.
Mặc dù là những thông tin bịa đặt.
Nhưng đã thu hút sự quan tâm của rất nhiều người.
Có độ tương tác cao trên internet.
Gây ra những bất ổn trong dư luận.
Và đời sống xã hội.
Trong khi chính phủ, Bộ Y tế.
Các cấp chính quyền và người dân nước ta.
Đồng lòng thực hiện hàng loạt các biện pháp.
Phòng chống covid 19.
Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá cao, thì các đối tượng chống phá.
Còn lợi dụng dịch bệnh covid mười chín.
Để đăng tải nhiều bài viết.
Công kích hệ thống chính trị.
Trong việc phòng chống dịch bệnh.
Một số hội nhóm có đông thành viên.
Đăng tải nhiều tin, bình luận thất thiệt.
Về việc đóng cửa biên giới.
Công kích hoạt động điều hành của chính phủ.
Mặc dù đã tuyên truyền, cảnh cáo.
Thậm chí là xử phạt khá nhiều.
Song tin giả về dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn lan truyền trên mạng xã hội.
Và cả trong đời thực.
Cơ quan công an đã triệu tập.
Đấu tranh với hàng trăm đối tượng.
Xử phạt, gỡ bỏ thông tin sai lệch.
Đồng thời yêu cầu các nhà mạng lớn.
Thực hiện phần trách nhiệm của mình.
Trong ngăn chặn, gỡ bỏ thông tin xấu, giả mạo.
Bất bình trước việc tin giả hoành hành.
Trên không gian mạng.
Những người sử dụng mạng chân chính.
Đã tạo ra các diễn đàn để tiêu diệt virus tin giả.
Trong đó có fanpage.
Chung tay phòng chống fake news.
Mùa dịch covid 19.
Do chuyên gia truyền thông Lê Quốc Vinh sáng lập.
Tại diễn đàn này.
Các thành viên đã lật tẩy nhiều thông tin sai lệch.
Chỉ ra những đối tượng.
Chống phá chuyên tung tin giả.
Chống tin giả.
Cũng là biện pháp phòng chống covid mười chín.
Và góp phần ngăn chặn những thế lực thù địch.
Lợi dụng dịch bệnh.
Để chống phá nước ta.
Chương trình tạm dừng tại đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.